Theo số liệu của Sở Du lịch tỉnh Nghệ An, thì trong 4 ngày nghỉ lễ là từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Tỉnh Nghệ An đã đón tổng số hơn 110.000 lượt khách du lịch, trong đó thì có khoảng 31.000 lượt khách lưu trú.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 trên địa bàn tỉnh Nghệ An, các hoạt động xã hội dần trở lại bình thường.
Các điểm du lịch được phép mở cửa trở lại cộng với thời điểm thuận lợi và Nghệ An cũng là một trong những địa phương.
Làm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19 nên các địa bàn trọng điểm về du lịch đều có lượng khách đến tham quan nghỉ dưỡng khá đông.
Như tại khu du lịch biển Cửa Lò, khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt Kim Liên.
Ban quản lý các khu di tích lịch sử, điểm du lịch, chủ nhà hàng, khách sạn đều hướng dẫn, nhắc nhở du khách.
Các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo đúng quy định, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm và an ninh trật tự.